Sáng nay, hội thảo phòng chống lừa đảo trên không gian mạng do Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tổ chức đã diễn ra tại Hà Nội.
Các chuyên gia tham dự hội thảo phòng chống lừa đảo trên không gian mạng đã trình bày nhiều tham luận quan trọng như xây dựng thế trận toàn dân phòng chống lừa đảo trên không gian mạng.
Vai trò của nhà mạng trong đấu tranh chống lừa đảo, định danh người dùng, quản lý giả soát thông tin trên không gian mạng, cũng như vai trò của ngành ngân hàng trong phòng chống lừa đảo trên không gian mạng.
Theo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao A05 Bộ Công an, trong năm 2023, tổng số tiền người dân bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt trên mạng khoảng 8.000 đến 10.000 tỷ đồng, tăng gấp rưỡi so với năm 2022.
Bộ Công an cũng cho biết trong năm qua đã khởi tố 1.500 vụ án vì tội lừa đảo trên không gian mạng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện và triệt phá kho sang chiết khí N2O hay còn gọi là khí cười trái phép được ngụy trang tinh vi và thu giữ hàng trăm bình khí các loại. Vào lúc 18 giờ.
30 phút ngày 3 tháng 5, lực lượng chức năng bất ngờ kiểm tra một nhà kho bỏ hoang thuộc tổ dân phố Hán Lữ, phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc và phát hiện một số lượng lớn các bình khí N2O hay còn gọi là khí cười.
Đang được ba đối tượng sang chiết trái phép để bán ra ngoài thị trường cho các quán karaoke, quán bar.
Lực lượng chức năng xác định có 342 bình khí cười N2O các loại, bao gồm cả bình chứa khí và vỏ bình.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ, niêm phong toàn bộ số bình khí cười N2O nêu trên và thiết bị phục vụ việc sang chiết trái phép.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây ở tổ dân phố Nậm Trá, thị trấn Lăng Can, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Bức xúc và phản ánh tới cơ quan báo chí về việc công ty trách nhiệm hữu hạn Khoang Thắng Tuyên Quang.
Chưa hoàn thiện các thủ tục về đất đai theo quy định của pháp luật.
Đã tiến hành hoạt động khai thác tại mỏ khoáng sản trì kẽm Nậm Trá và khiến người dân lo lắng.
Sẽ gây ảnh hưởng đến nguồn nước, môi trường sống và sức khỏe của họ.
Theo phản ánh của người dân, công ty trách nhiệm hữu hạn Quang Thắng Tuyên Quang.
Chưa hoàn thiện các thủ tục về chuyển đổi mục đích sử dụng đất, chưa được thuê đất và giao đất.
Nhưng đã tiến hành xây dựng các lán nhà xưởng, tự ý mở đường lên mỏ.
Lấn vào đất rừng phòng hộ và đang tập kết nhiều hóa chất để chuẩn bị quá trình khai thác.
Tháng 5 lên thì hiện trường nó đã lấp rồi. Bà con toàn làm ruộng thôi. Đấy thì sau này thì nếu như khai thác thì có thể là ảnh hưởng tất các loại cánh đồng luôn và nước sinh hoạt. Để làm rõ phản ánh của người dân, phóng viên truyền hình nhân dân đã tìm hiểu thực tế.
Công ty Quang Thắng được Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang cấp giấy phép khai thác khoáng sản số 15.
Ngày 22 tháng 3 năm 2024 cho phép công ty này được khai thác bằng phương pháp hầm lò mỏ khoáng sản trì.
Kẽm và khoáng sản vàng đi kèm mỏ quảng Nậm Trá, thị trấn Lăng Can, huyện Lâm Bình.
Với diện tích khai thác là 3 hectare, công suất khai thác là 1.500 tấn một năm.
Thời gian khai thác là 9,3 năm, trong đó thời gian xây dựng cơ bản mỏ là 1 năm.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, công ty chưa hoàn thiện các thủ tục về chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Chưa được thuê đất và giao đất.
Qua quá trình kiểm tra tại thực địa, tổ công tác nhận thấy những cái phản ánh của nhân dân là đúng thực tế.
Thứ nhất là đơn vị công ty trách nhiệm hữu hạn Quang Thắng Tuyên Quang có san gạt mặt bằng.
Và có xây dựng một số cơ sở phụ trợ.
Ủy ban thị trấn sau khi lập biên bản cũng báo cáo ủy ban huyện.
Và đến nay Ủy ban huyện cũng đã ban hành quyết định về xử lý vi phạm hành chính.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Quang Thắng Tuyên Quang.
Làm rõ phản ánh về việc công ty tập kết hóa chất trên khu vực mỏ Nậm Trá.
Để chuẩn bị cho hoạt động khai thác, đại diện của công ty khẳng định.
Những bao bì được tập kết che đậy nêu trên là đất phụ gia.
Phục vụ cho việc khoan thăm dò chứ không phải là hóa chất.
Trong quá trình khoan thăm dò sử dụng đất này để hòa với nước.
Giúp chống sạt lở cho các mũi khoan.
Loại đất này thường xuyên được dùng để khoan giếng.
Còn những mẫu khoáng sản đang được lưu tại mỏ là để phục vụ.
Cho công tác kiểm tra của các cơ quan chức năng.